Đều cho biết việc dùng kháng sinh cho bệnh nhân COVID-19 là không hợp lý.
Và chỉ nên dùng khi có dấu hiệu nhiễm khuẩn, tức là phải có đánh giá của nhân viên y tế.
Sử dụng kháng sinh không đúng không mang lại lợi ích mà còn có nguy cơ gặp tác dụng phụ.
Và khi lạm dụng, nếu sau này nhiễm trùng thì kháng sinh đó có thể mất tác dụng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, trong ngày 29 tháng 11.
Số ca nhập viện tầng 2 và tầng 3 là 1.094 người.
Trong số các ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3.
Gồm có 14.580 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 6.199 người.
Số ca đang cách ly điều trị tại nhà là 66.862 người.
Như vậy hiện thành phố có tổng cộng là 82.536 bệnh nhân đang được điều trị cách ly.
Số ca mắc COVID-19 xác định qua xét nghiệm RT-PCR đang gia tăng ở mức độ 1.500 ca mỗi ngày.
Trong khi đó, số nhân viên y tế nghỉ việc 10 tháng đầu năm 2021.
Cũng tăng hơn năm 2020.
Báo cáo từ Sở Y tế tp Hcm, tính đến ngày 29 tháng 11.
Thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 87.650 ca nhiễm covid 19 đang cách ly điều trị.
Trong đó có 14.580 ca f đang điều trị tại tầng 2, tầng 3, 6.100.
Ca f đang cách ly tập trung, 66 826 ca f đang cách ly tại nhà.
Về năng lực điều trị, biết ngành y tế tp hcm đã chuẩn bị trên 31 giường bệnh.
Nên không có chuyện hệ thống y tế quá tải.
Mặt khác, để chăm sóc F cách ly tại nhà.
Hiện tp hcm đang duy trì tổng đài 1022 nhánh 3, tập hợp hơn 200 bác sĩ tư vấn F.
Tổng đài 1022 nhánh 4 tư vấn chăm sóc các bệnh khác.
Khởi động lại hệ thống bác sĩ đồng hành với trên 1.500 bác sĩ trên cả nước.
Thăm hỏi F ở từng địa bàn, đánh giá mức độ bệnh để chuyển viện kịp thời.
Trước đó, ngành y tế tp Hcm cho biết.
An toàn tiếp nhận cách ly điều trị của tp hcm là 120 ca f cùng lúc.
Chiều ngày 29 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi liên quan đến biến thể mới Omicron.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Có 4 vấn đề đặt ra trong những ngày gần đây cần phải giải quyết.
Cụ thể là số ca mắc Covid-19 mới và ca tử vong trên địa bàn còn cao.
Ca nhập viện luôn cao hơn số ca xuất viện.
Bên cạnh đó, thế giới đang xuất hiện biến thể virus mới là Omicron.
Cũng gây tâm lý lo lắng.
Trước tình hình đó, ông Hải khẳng định thành phố vẫn đang kiểm soát được dịch bệnh.
Trong nhiều tuần liên tiếp, cấp độ dịch vẫn ở mức 2.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị đầy đủ kịch bản để xử lý tình huống khi ca mắc mới tăng cao.
Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị người dân không hoang mang nhưng không được chủ quan, lơ là.
Và phải thực hiện tốt nhất quy định của ngành y tế, đặc biệt là biện pháp 5K, ông Hải nói.
Trước biến thể mới, Omicron khiến các nước trên thế giới lo ngại.
Người phát ngôn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Có bốn việc thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị.
Thứ nhất, dù là biến chủng gì đi nữa thì cũng lây qua đường hô hấp.
Do đó, biện pháp tốt nhất là phải thường xuyên đeo khẩu trang.
Thực hiện nghiêm biện pháp 5K, trong đó người dân cần giảm tối đa tụ tập đông người.
Thứ hai, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm giao cho Sở Y tế.
Thường xuyên theo dõi việc thực hiện chỉ đạo.
Về biến chủng này của Bộ Y tế.
Có vấn đề gì, Sở Y tế phải báo ngay.
Thực ra đến giờ chúng ta cũng chưa biết biến thể này như thế nào.
Người ta nói độc lực lớn hơn, mức độ lây lớn hơn.
Nhưng vẫn chưa có tài liệu chính thức của WHO, ông Hải nói.
Thứ ba, cần chuẩn bị các kịch bản để đối phó với biến chủng mới Omicron.
Như xây dựng bệnh viện giã chiến, chăm sóc F, xây dựng trạm y tế.
Lưu động, củng cố trạm y tế phường xã, tăng cường tiêm vaccine phòng dịch.
Cuối cùng là tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn, bài bản hơn với y tế công và y tế tư.
Đông y với Tây y, quân y và dân y.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tăng cường kiểm soát người đến và đi qua các nước.
Đã phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này vào nước ta.
Ngày 29 tháng 11, Văn phòng Chính phủ vừa có công văn số 8706.
Về truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc kiểm soát biến thể Omicron.
Theo đó, yêu cầu Bộ Y tế chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới WHO để cập nhật thông tin.
Kịp thời, chính xác về biến chủng này.
Trên cơ sở đó đề xuất các phương án, biện pháp phòng chống dịch kịp thời.
Phù hợp hiệu quả với diễn biến tình hình dịch.
Công văn yêu cầu Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Và các bộ, cơ quan liên quan theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường kiểm soát người đến và đi.
Qua các nước đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này vào nước ta.
Biến thể Omicron ban đầu được gọi là B.1.1.
Lần đầu tiên được báo cáo cho WHO từ Nam Phi vào ngày 24 tháng 11.
Sau đó, hôm 26 tháng 11, WHO đã đặt tên cho biến thể mới là Omicron.
Theo bảng chữ cái Hy Lạp và phân loại biến thể này là biến thể đáng lo ngại.
Biến thể này được cho là có 32 đột biến gen protein gai.
Tuy nhiên, không rõ liệu biến thể này thật ra bắt nguồn tại Nam Phi.
Hay nhập khẩu vào quốc gia này từ những nơi khác trong khu vực.
Hiện nay nhiều nước châu Âu đã thông báo ca nhiễm biến thể mới có khả năng lây nhiễm cao này.
Trong khi đó, chính phủ các nước trên thế giới bắt đầu đóng cửa biên giới.
Nhằm ngăn chặn biến thể COVID-19 mới Omicron.
Anh, Đức và Ý đã xác nhận các ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Trong khi đó, chính phủ Hà Lan đang phải cách ly 61 hành khách từ Nam Phi.
Đã có kết quả dương tính với virus này.
Các phòng khám tư nhân ở tp hcm chia sẻ sẵn sàng tham gia chăm sóc.
Cấp phát thuốc điều trị F để giảm tải công việc cho lực lượng y tế tuyến cơ sở.
Với điều kiện có cơ chế rõ ràng.
Những ngày qua, các trạm y tế xã phường và các trạm y tế lưu động tăng cường.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đang căng mình quản lý.
Chăm sóc, cấp phát thuốc điều trị cho f.
Tuy nhiên, do lực lượng y tế có hạn trong khi số lượng F phát hiện ngày càng nhiều.
Có tình trạng F không tiếp cận kịp thời với lực lượng y tế nên phải tự xoay sở.
Trong đợt dịch cao điểm vừa qua, thành phố huy động toàn bộ lực lượng y tế.
Tham gia chống dịch, đặc biệt là hệ thống y tế tư nhân.
Thành phố đánh giá rất cao các hoạt động chia lửa của nhiều đơn vị y tế tư nhân.
Ở khắp các mặt trận như tiêm vaccine, lấy mẫu xét nghiệm, tư vấn sàng lọc.
Điều trị chăm sóc f.
Sở Y tế đánh giá nếu huy động nguồn lực của hệ thống y tế tư nhân.
Tham gia chống dịch trong tình hình mới sẽ góp phần giảm tải rất lớn.
Cho hệ thống y tế cơ sở, tăng cường hiệu quả phòng chống dịch.
Sở Y tế đã có các cuộc làm việc với đại diện hệ thống y tế tư nhân.
Và bước đầu ghi nhận tinh thần tham gia cùng hệ thống y tế phường, xã.
Như vai trò các trạm y tế lưu động của các cơ sở y tế tư nhân.
Góp phần chăm lo sức khỏe cho bà con.
Sở đang tập hợp ý kiến và tính toán để phát huy sự tham gia tốt nhất.
Hệ thống y tế tư nhân có thể sẽ có đề xuất thí điểm và trình.
Ủy ban nhân dân thành phố xem xét trong thời gian sớm nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng bộ môn nhi.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm, kiêm trưởng đơn vị điều trị COVID-19.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm trả lời thắc mắc xung quanh vấn đề tiêm vaccine.
Có bị dương tính trở lại không.
Theo bác sĩ Nguyên, F không triệu chứng trong vòng 10 ngày vẫn lây nhiễm cao.
Cho người khác. Hiện nay F sẽ test lại vào ngày 14 của bệnh để hoàn thành cách ly.
Nếu kết quả âm tính. Khi test lên hai vạch là các bạn đã nhiễm SARS-CoV-2.
Sốt, ho và sổ mũi là bạn đã xuất hiện triệu chứng của COVID-19.
Có thể bạn bị lây nhiễm thời điểm nào đó trong khoảng 14 ngày về trước.
Không phải do tiêm vaccine. Bạn cần thực hiện những việc cần thiết.
Cho người F tại nhà hay tại cơ sở cách ly.
Bao gồm cách ly, phòng lây cho người khác, nhất là thành viên gia đình.
Đồng thời theo dõi các triệu chứng chuyển nặng nhằm đảm bảo được điều trị kịp thời.
Khai báo y tế để được tư vấn và theo dõi.
Ngày 29 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi người dân Mỹ không hoảng sợ.
Trước biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Ông cho biết Mỹ làm việc với các công ty dược để lên kế hoạch.
Trong trường hợp cần có vaccine mới.
Ông Biden thừa nhận việc có người nhiễm biến thể Omicron.
Tại Mỹ là chuyện sớm muộn và kêu gọi người Mỹ hãy đeo khẩu trang.
Trong các môi trường trong nhà.
Tuy nhiên, ông xác định Mỹ sẽ không phong tỏa trở lại.
Để ngăn chặn sự lây lan của Omicron.
Các chuyên gia đang nghiên cứu về Omicron và ông Biden tin.
Các loại vaccine hiện nay có thể tiếp tục bảo vệ con người.
Trước nguy cơ bị mắc Covid-19 nặng.
Mỹ đang làm việc với các hãng vaccine gồm Pfizer, Moderna và Johnson Johnson.
Để lên kế hoạch sớm trong trường hợp cần nâng cấp các vaccine.
Và các mũi tăng cường để đáp ứng với biến thể mới.
Chúng ta sẽ tăng tốc phát triển và triển khai bằng mọi phương tiện.
Tổng thống Mỹ khẳng định.
Ông Biden cho biết sẽ chỉ đạo các cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm FDA.
Cùng Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC áp dụng tiến trình nhanh nhất.
Nhưng không hy sinh tính an toàn của vaccine.
Liên quan đến biến thể Omicron, ông Scott Baker, giám đốc điều hành.
Của Hiệp hội các phòng thí nghiệm sức khỏe cộng đồng APHL.
Hiệp hội các phòng thí nghiệm y tế công cho biết.
Mỹ đang tăng cường giám sát để phân biệt các ca nhiễm mắc biến thể Omicron.
Với biến thể Delta.
Ông cho biết, tôi tin rằng chúng ta sẽ tìm ra có thể trong vài ngày tới.
Theo ông, trong trường hợp đó, người đã nhiễm hoặc nghi nhiễm với biến thể Omicron.
Dù đã được tiêm vaccine cần cách ly vì họ được xem là có rủi ro cao.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.